Sau một thời gian điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt giữ một ổ nhóm tội phạm chuyên cướp giật tài sản của người dân khi tham gia giao thông trên đường.
Nạn nhân thường là phụ nữ, chuyên để túi xách, điện thoại di động hớ hênh, sơ hở, mất cảnh giác.
Tạo điều kiện cho bọn tội phạm dễ dàng hoạt động.
Các đối tượng trong ổ nhóm cướp giật tài sản vừa bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Quân, Nguyễn Văn Nam.
Nguyễn Mạnh Tùng và Dương Thương Trường đều trú tại xã Nhã Lộng, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Thủ đoạn của bọn chúng là sử dụng xe phân khối lớn, tháo biển kiểm soát và đi hai người.
Một tên lái xe và một tên ngồi sau thực hiện hành vi cướp giật tài sản, sau đó tăng tốc bỏ chạy.
Do không có tiền sử dụng ma túy, chúng tôi nghĩ ra hành vi ra đường để cướp giật điện thoại.
Chúng tôi thực hiện 7 vụ cướp giật, đi quan sát thấy ai sơ hở thì kiểu đút túi và nghe điện thoại trên tai.
Là áp sát người vào là người ngồi sau thực hiện hành vi giật.
Bốn đối tượng trên đều nghiện ma túy, trong đó Nam và Trường đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Bọn chúng đều không có công ăn việc làm, chơi bời lêu lổng.
Sống lang thang. Khi cướp được tài sản, đem bán lấy tiền thuê nhà nghỉ và mua ma túy cùng sử dụng. Qua đây thì công an thành phố Thái Nguyên cũng có một số cái đề nghị với quần chúng nhân dân như sau. Thứ nhất, ai là người bị hại cũng như những người biết.
Quan đến cái việc cướp giật tài sản này thì đề nghị là liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Nguyên để phối hợp giải quyết. Cái thứ hai cũng khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông thì tránh để sơ hở tài sản.
Ví dụ như điện thoại, túi xách hoặc các đồ trang sức sơ hở để các đối tượng này lợi dụng để thực hiện hành vi cướp giật tài sản của mình.
Cái thứ ba là đề nghị khi mà bị cướp giật tài sản thì người bị hại cần bình tĩnh và quan sát cái đặc điểm đối tượng.
Cũng như là phương tiện gây án của đối tượng, cũng như là hướng tẩu thoát của đối tượng để nhanh chóng và kịp thời trình báo.
Cơ quan công an nơi gần nhất.
Để phối hợp điều tra. Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Nguyên đã thu giữ một số tang vật là tài sản của nạn nhân bị cướp trong các vụ án.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án và lập hồ sơ để xử lý các đối tượng phạm tội theo quy định của pháp luật.